Chuyện lại cấm rẽ trái. Theo quy chuẩn 41/2019 có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2020.
Thứ tự ưu tiên của hiệu lệnh giao thông được quy định là người đèn biển vạch.
Song với một nút giao mà biển báo và vạch kẻ đường không đồng bộ.
Đã gây khó khăn cho người điều khiển phương tiện.
Như nút giao Hồ Tùng Mậu, Trần Vĩ.
Vạch kẻ đường cho phép rẽ trái tại vị trí gần biển cấm rẽ trái thì được xóa sơn.
Song vạch sơn chỉ dẫn từ xa thì vẫn tồn tại.
Khiến nhiều phương tiện không để ý, theo thói quen mà rẽ trái vào đường Lê Đức Thọ.
Trong khi biển báo thì khuất tầm nhìn bởi vị trí đặt cũng như bị các phương tiện khổ lớn che khuất.
Chúng ta lắp cái biển báo cấm rẽ trái.
Đồng thời phải bóc cái vạch sơn dễ cháy ở trên mặt đường đi.
Nếu không thì nó sẽ mâu thuẫn giữa các cái hệ thống báo hiệu của chúng ta đối với người dân.
Khiến cho người dân rất là khó phán đoán tình huống.
Đặc biệt là khi đang lưu thông trên đường.
Và nó cũng sẽ gây ra tranh cãi trong cái quá trình nếu mà bị xử phạt.
Thế cho nên trách nhiệm của đơn vị quản lý nhà nước là phải thực hiện thật đồng bộ.
Giữa biển báo giao thông, vạch sơn mặt đường và đèn tín hiệu.
Biển báo giao thông đóng vai trò quan trọng giúp lập lại trật tự an toàn giao thông.
Song với một số biển báo đang tồn tại bất cập.
Nếu không được dỡ bỏ, sẽ vô tình tạo ra bộ mặt giao thông trở nên bát nháo.
Không tạo sức răn đe và gây nhờn luật.
Thể hiện những mong ước đầy yêu thương và hy vọng của cha mẹ.
Dành cho con em mình trong một năm học mới.
Tuy nhiên, trước tác động của dịch bệnh COVID-19.
Thì việc thực hiện các mục tiêu vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa đảm bảo kế hoạch, nhiệm vụ năm học là vấn đề quan trọng hiện nay.
Và việc đưa ra các giải pháp để giáo viên, học sinh.
Đón một năm học mới trong điều kiện bình thường mới.
Đảm bảo an toàn, thích ứng với những tình huống.
Diễn biến của dịch bệnh là vấn đề đang đặt ra hiện nay.
Và xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đã mời tới trường quay giáo sư Nguyễn Minh Thuyết.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Và xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Xin chào chị Phương Thảo và xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa giáo sư Nguyễn Minh Thuyết.
Đó là chúng ta có thể thấy là năm học mới này.
Các bậc phụ huynh cũng như là các em học sinh và các thầy cô giáo.
Đã có một khai giảng rất là đặc biệt đúng không ạ?
Và chúng ta đã đón một cái khai giảng trong cái hình thức là vừa trực tuyến vừa kết hợp với trực tiếp.
Vậy thì ông cảm nhận gì về khung cảnh của ngày hôm nay ạ?
Vâng, trước hết là tôi rất là vui mừng.
Là các cháu phần lớn ở các trường thì đã được đến trường để dự lễ khai giảng.
Năm học mới đã được bắt đầu.
Và thứ hai nữa là cũng phải thấy là cái công tác khai giảng đã được chuẩn bị rất là chú đáo.
Đảm bảo an toàn cho các cháu.
Ở đây có cái sự chuẩn bị của các trường.
Của các thầy cô rất là nhiều.
Và chúng ta cũng đã thấy ở một số địa phương.
Thì đã có cả cái hình thức là khai giảng trực tuyến thôi.
Các cháu cũng không đến trường được.
Nhưng ở tất cả các trường khác ở trong toàn quốc.
Thì đã kết hợp cả hai hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Lễ khai giảng ngắn gọn và vẫn đảm bảo được vui, có ý nghĩa.
Vâng, có lẽ là chúng ta cũng đã dành rất là nhiều tâm huyết.
Để có thể là tổ chức được một cái lễ khai giảng đảm bảo an toàn cho các em học sinh.
Và các trường thì cũng đã đưa ra rất là nhiều những biện pháp.
Để có thể phòng chống tránh lây nhiễm trong việc dạy và học.
Và thưa giáo sư, đó là rõ ràng là cái vấn đề này thì cũng không hề đơn giản.
Vậy thì ông nhận định như thế nào để chúng ta có thể giải quyết bài toán này ạ?
Vâng, năm nay thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề ra một cái mục tiêu kép.
Tức là vừa đảm bảo chất lượng dạy học nhưng mà vừa phòng chống dịch.
Thì có thể nói là mỗi một cái nhiệm vụ này đều đã khó rồi.
Bây giờ mình thực hiện ngay một lúc cả hai nhiệm vụ.
Thì không thể không thực hiện, nhưng mà phải nói là một áp lực rất là lớn.
Thì để giải cái bài toán này thì theo tôi trước hết là từ bộ xuống đến các trường.
Mình phải có một cái kế hoạch xa, tức là ta gọi là tầm nhìn xa đấy.
Để đề phòng tất cả những cái trường hợp diễn biến của dịch này.
Nếu mà nhẹ thì như thế nào, nặng hơn như thế nào, nếu nó lan rộng.
Thì mình xử lý như thế nào để mình không có bị động.
Điểm thứ hai đấy là mình phải có những cái giải pháp đảm bảo an toàn cho các cháu.
Mà giải pháp này không phải chỉ có nhà trường thực hiện là đủ.
Mà phải từ gia đình.
Và thực hiện tất cả những cái giải pháp mà bên Bộ Y tế đã có khuyến cáo.
Để đảm bảo an toàn cho các cháu.
Cái điểm thứ ba đấy là dạy học thì mình phải đánh giá một cách thực chất.
Bởi vì năm nay có khả năng là mình sẽ phải dạy trực tuyến nhiều.
Nếu dịch nó lan rộng, nếu mà bây giờ mình dạy trực tuyến nhiều.
Mà mình cũng đánh giá bị ảnh hưởng của bệnh thành tích.
Thì mình sẽ không đảm bảo được chất lượng dạy học đâu.
Và mình phải đánh giá rất thực chất để mình điều chỉnh cái việc dạy học của mình.
Tôi có một băn khoăn, có lẽ là cũng là băn khoăn của rất nhiều phụ huynh.
Đó là với những cái trường tư thục thì cái khoảng cách thì chúng ta có thể đảm bảo cho các em học sinh.
Nhưng với những trường công lập thì chắc chắn là không thể đảm bảo được cái giãn cách xã hội đấy.
Vậy thì theo ông, chúng ta cần phải giải quyết bài toán ở những cái trường này như thế nào ạ?
Vâng, thực ra cái câu hỏi này rất hay.
Nhưng mà câu hỏi đáng lẽ là đưa cho người đứng đầu cấp ủy địa phương.
Đứng đầu chính quyền địa phương trả lời thì đúng hơn.
Bởi vì từ hàng chục năm nay thì điều lệ của trường tiểu học, điều lệ trường trung học.
Cũng đã quy định rồi là học sinh tiểu học thì tối đa trong một lớp là 35 cháu.
Học sinh trung học thì tối đa là 45 cháu.
Nhưng trên thực chất là ở nhiều đô thị lớn là chúng ta vẫn nhồi nhét đến 50, 70 cháu một lớp.
Như vậy thì rất là khó đảm bảo chất lượng dạy học.
Và tôi cũng xin nói là ở các nước phát triển, kể cả một số nước phát triển xung quanh chúng ta.
Thì một lớp học nó chỉ 20 đến 25 cháu thôi.
Như thế mới đảm bảo chất lượng dạy học được.
Và như thế mới không bóc lột cái sức lao động của thầy cô.
Còn mình làm như thế này là có thể nói là quá đáng.
Tôi cho rằng là về việc này thì người dân mới có ý kiến.
Và hội đồng nhân dân phải có ý kiến.
Người ta bầu ra các vị đại biểu Hội đồng nhân dân để làm gì?
Nếu các vị không đấu tranh được cho đảm bảo cái quyền lợi của các cháu.
Và chúng ta làm giàu để làm gì?
Nếu như con em chúng ta phải học trong một cái điều kiện nó kém hơn.
Tôi cho rằng việc này là một cái việc mà phải khắc phục.
Và các địa phương phải tập trung để khắc phục này.
Còn nếu bây giờ mình.
Cứ để tình trạng như thế này thì.
Có thể nói là vừa là chất lượng giáo dục không đảm bảo.
Vừa rất khó đảm bảo an toàn cho các cháu.
Có lẽ với những vấn đề mà chúng ta vừa đặt ra.
Thì việc lựa chọn học trực tuyến cũng là một cái giải pháp tối ưu.
Và thực tế thì chúng ta cũng đã có kinh nghiệm.
Trong cái đợt dịch Covid lần thứ nhất.
Tuy nhiên thì rõ ràng là học trực tuyến.
Thì cũng bộc lộ những cái ưu khuyết điểm.
Vậy thì ông nhìn nhận như thế nào?
Về cái việc dạy trực tuyến hiện nay ạ?
Vâng, theo tôi thì nếu mà mình.
Dạy trực tuyến thì rất tốt đấy.
Bởi vì đây nó cũng là một cái xu hướng của thế giới.
Có thể nói là mỗi cấp học.
Nó có những khó khăn khác nhau.
Ví dụ bây giờ các cháu lớp 1.
Mà bây giờ mình vào mình dạy trực tuyến ngay.
Tôi nghĩ rất khó, kể cả những lớp trên một chút.
Nó cũng khó.
Cái thứ hai nữa là nước mình là một cái nước mà internet phát triển rất tốt.
Nhưng nó cũng không đồng đều đâu.
Và nó cũng không chắc chắn đâu.
Ngay Hà Nội này thì cũng có những lúc.
Internet nó chập chờn chứ không phải là nó tốt cả.
Cho nên là bên cạnh.
Hình thức dạy trực tuyến thì ở những địa phương có điều kiện.
Và mình cũng phải áp dụng.
Cái biện pháp mình có những cái băng.
Cái đĩa để mình có thể dạy trực tiếp.
Cho các cháu hoặc là để.
Cho các cháu nó học ở nhà.
Bằng những cái băng đĩa như thế và không nhất thiết.
Phải sử dụng internet.
Thứ hai nữa là các địa phương cũng nên.
Đề nghị bên truyền hình.
Rồi bên đài phát thanh cũng phải giúp đỡ.
Nhà trường để có thể dạy qua truyền hình.
Dạy qua đài phát thanh thì nó ổn định hơn.
Thứ ba nữa là mình có thể áp dụng.
Biện pháp chia nhỏ lớp ra.
Có thể học nhiều ca.
Một cái lớp độ 30-40 cháu.
Thì mình có thể giảm xuống chỉ 20 thôi để nó ngồi.
Nó giãn cách được và như vậy mình vẫn có thể dạy học được.
Thứ tư nữa tôi nghĩ rằng là.
Khi mà khó khăn.
Thì người dân ta cũng sẽ có cách.
Tôi chắc chắn là rồi đây nó sẽ xuất hiện.
Một cái dịch vụ mới.
Đó là dịch vụ vừa trông trẻ nhưng vừa dạy trẻ.
Bây giờ thì trông trẻ.
Nó phát triển rồi nhưng mà có thể.
Sắp tới sẽ có những người người ta vừa đảm nhận.
Cái nhiệm vụ trông nom các cháu ở nhà.
Nhưng người ta dạy học cho một cái nhóm nhỏ của các cháu.
Tôi nghĩ là.
Mình sẽ phải mở ra để cho.
Có nhiều cái giải pháp.
Để thích ứng với cái tình hình dịch bệnh.
Rõ ràng là.
Cái việc dạy học trực tuyến thì.
Chúng ta rút kinh nghiệm từ đợt 1.
Thì chắc chắn là với những cái chia sẻ góp ý của ông.
Thì chúng ta cũng sẽ có những cái thành công tiếp theo.
Trong cái đợt dịch thứ hai này.
Và bổ sung bên cạnh điều đó.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có thể nói là năm nay cũng là một năm.
Với rất nhiều những cái đổi mới.
Khi mà chúng ta đã thực hiện việc.
Đổi mới chương trình phổ thông mới.
Với việc tinh giản chương trình đổi mới phương pháp dạy và học.
Và rất nhiều người cũng tin tưởng.
Vào cái sự thành công của chương trình học.
Của năm học mới.
Tuy nhiên thì theo ông chúng ta cần phải có những cái yếu tố gì?
Để có thể giúp cho cái việc đổi mới này thành công ạ?
Tôi thấy là.
Trong cái chỉ thị của Bộ Giáo dục và Đào tạo đấy.
Thì có cái yêu cầu đổi mới phương pháp dạy học.
Theo tôi đấy là chuyện chủ chốt.
Đấy là cái cách.
Giải pháp chủ chốt để mà đảm bảo.
Chất lượng dạy học.
Nhất là trong cái tình hình dịch bệnh này.
Mình càng phải đổi mới phương pháp dạy học.
Các thầy các cô không nên coi sách giáo khoa là kinh thánh.
Phải dạy theo từng chữ ở trong đó.
Mà các thầy cô dạy học.
Một cách linh hoạt, phù hợp với đối tượng.
Phù hợp với điều kiện.
Miễn là học sinh của mình học xong.
Nắm được cái bài đó.
Và cuối năm các cháu đạt được cái yêu cầu của chương trình.
Chương trình bây giờ mới là văn bản quy phạm pháp luật.
Mà mình phải tuân theo.
Còn sách nó chỉ là một cái tài liệu.
Dạy học thôi.
Mình dựa vào đấy là những ý chính thôi.
Chứ mình không nhất thiết phải theo từng chữ ở trong sách.
Thầy cô phải đổi mới phương pháp.
Và thứ hai nữa là.
Chúng tôi cũng nghĩ là.
Các thầy các cô thì cố gắng làm sao.
Mà sâu sát với học sinh.
Bởi vì cái chương trình mới này nó yêu cầu.
Không phải chỉ là cung cấp kiến thức học sinh.
Mà học sinh phải biết làm.
Thế thì cái quan trọng nhất là học sinh phải biết làm.
Và chỗ này thì tùy cấp thôi.
Nhưng mình có thể đề nghị.
Phụ huynh học sinh cũng tham gia.
Để làm sao ở nhà hướng dẫn.
Các con nó làm để các em nó có cái kỹ năng sống.
Có kỹ năng tốt.
Trong thực hành.
Có lẽ là với những cái mục tiêu mà chúng ta đặt ra.
Thì rõ ràng là sẽ góp phần.
Giúp cho Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có thể là khẳng định được cái lời của mình.
Đó là các con là nghỉ học.
Nghỉ đến trường nhưng không nghỉ học.
Đúng không ạ? Và cái việc học vẫn là việc quan trọng nhất.
Thưa ông, một câu hỏi cuối.
Một cái vấn đề mà dư luận cũng khá là quan tâm.
Và rõ ràng là cứ đến năm học mới nào.
thì cái điều này cũng sẽ
Ra đó là cái tình trạng.
Lạm thu các cái khoản đầu năm.
Vậy thì theo ông vì sao mà chúng ta vẫn chưa chấm dứt được tình trạng này?
Là chúng ta cứ để cái tình trạng này.
Dài dài mãi.
Một phần là vì xử lý không nghiêm.
Nhưng mà phần quan trọng là ta chưa giải quyết được cái gốc.
Cái gốc ở đây là học phí nó quá thấp.
Học phí chỉ có tính chất tượng trưng thôi.
Trong khi đó thì ngân sách cũng rất là thấp.
Cái quy định không giải quyết được vấn đề.
Thì theo tôi muốn giải quyết vấn đề này.
Thì chúng ta phải giải quyết được cái gốc.
Đối với những người mà thu nhập thấp.
Thì mình miễn học phí đi.
Mình có thể giảm học phí, miễn học phí.
Nhưng còn đối với những người thu nhập trung bình cao trở lên.
Thì mình phải thu đủ học phí để trang trải chứ.
Đấy là cái gốc.
Nhưng mà còn một vấn đề nữa chúng tôi muốn nói là thế này là.
Ngoài cái chuyện lạm thu.
Thì hiện nay đang có cái tình trạng là.
Phát hành những cái sách ăn theo sách giáo khoa.
Quá nhiều ở trong các trường.
Thì như thế là làm ảnh hưởng đến cái việc chi tiêu.
Của phụ huynh học sinh.
Và theo tôi chuyện này là Bộ Giáo dục, Sở Giáo dục.
Và các phòng giáo dục phải.
Và phải có biện pháp để làm sao mà.
Học sinh chỉ mua sách giáo khoa thôi chứ.
Làm sao nó phải đi mua nhiều cái thứ sách.
Ăn theo như thế.
Vâng. Sách tham khảo vẫn còn.
Nhập nhèm với.
Sách tham khảo rất nhập nhem.
Thậm chí bây giờ mà còn nói là sách tham khảo dùng cho buổi thứ hai.
Mở tiểu học.
Như thế rất sai ạ.
Bây giờ là chương trình cả ngày rồi.
Thì sách ít nhất là sách lớp 1.
Phải đảm bảo dạy đủ 2 buổi ngày.
Làm gì còn cái sách lớp 1 nào.
Là sách cho buổi thứ hai nữa.
Mà người ta vẫn điềm nhiên người ta phát hành nó cách trường.
Theo chỗ này là trách nhiệm của các phòng giáo dục.
Của Sở Giáo dục đấy. Dạ vâng ạ.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Và thưa quý vị và các bạn.
năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Có thể nói là.
Một năm học rất là nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Song toàn ngành giáo dục đã thể hiện.
Nỗ lực và quyết tâm rất nhanh chóng.
Đó là bắt nhịp với những diễn biến của dịch bệnh.
Để có thể đưa ra những quyết sách phù hợp.
Hoàn thành nhiệm vụ năm học mới.
Với mục tiêu là tạm dừng đến trường.
Thế nhưng không dừng học.
Và nỗ lực thành công trong năm học vừa qua.
Để tạo đà cho ngành giáo dục vững tin.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của năm học mới.
Năm học mở đầu cho sự thay đổi toàn diện.
Khi mà lần đầu tiên chương trình giáo dục phổ thông.
Được đưa vào giảng dạy ở lớp 1.
Và đến thời điểm này.
Tất cả các địa phương đã chính thức.
Bước vào năm học mới 2020 2021.
Với tâm thế chủ động, sáng tạo.
Tập trung mọi nguồn lực.
Để nâng cao chất lượng giáo dục.
Là tiền đề để thành công thực hiện thành công kế hoạch 5 năm.

Và một lần nữa thì.
Xin được cảm ơn giáo sư Nguyễn Minh Thuyết.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và chương trình xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.